Tại Đồng Nai, đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu.
Làm việc với thị xã Long Khánh về kết quả thực hiện các phong trào thi đua, khen thưởng và xây dựng nông thôn mới.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương những cách làm hay, sáng tạo của Long Khánh.
Trong việc thực hiện phong trào toàn dân thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời lưu ý thị xã cần quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường.
An toàn các sản phẩm nông nghiệp làm ra để đáp ứng cho người tiêu dùng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và kiểm tra các mô hình nông nghiệp sạch trên địa bàn thị xã Long Khánh.
Đến cuối năm 2014, thị xã Long Khánh đã có 9 trên 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện các xã nông thôn mới đang tiếp tục thực hiện bộ tiêu chí nông thôn mới nâng cao của tỉnh Đồng Nai.
Dự kiến cuối năm nay sẽ có ít nhất hai xã sẽ hoàn thành.
Về cơ cấu kinh tế nông nghiệp tại địa phương này đã chuyển dịch đúng hướng.
Giá trị sản phẩm nông sản bình quân một hectare đất nông nghiệp đạt 151 triệu đồng.
Trong giai đoạn xây dựng nông thôn mới từ năm 2009 đến năm 2014, địa phương đã huy động được gần 9 tỷ đồng.
Trong đó vốn huy động từ nhân dân và doanh nghiệp đã đạt trên 5.700 tỷ đồng.